Tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ.
Trong đêm nay và ngày mai sẽ tiếp tục có mưa vừa mưa to và rông.
Trong mưa rông có thể kèm theo lốc sét và gió giật mạnh.
Nên nhiệt độ tại đây ở mức là 24 ba mươi ba độ.
Sau đó từ ngày 16 thì mưa rông sẽ giảm dần.
Trong ngày có nắng nhiều hơn khiến cho nền nhiệt có xu hướng tăng lên.
Nắng nóng sẽ xuất hiện trở lại.
Tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ.
Mưa rông cũng có thể kéo dài đến hết ngày 16.
Trong mưa rông có thể tiềm ẩn tố lốc và gió giật mạnh gây nguy hiểm.
Nền nhiệt trong 2 ngày tới tại đây đạt ở mức là 23 ba mươi ba độ.
Sang chiều tối ngày 17 thì mưa rông cũng sẽ giảm dần.
Trong ngày trời có nắng nhiều hơn nên nền nhiệt độ sẽ tăng trở lại.
Ở khu vực miền Trung, Thanh Hóa sẽ có mưa nhưng trong chiều tối và đêm nay.
Còn sang ngày mai thì mưa cũng sẽ giảm nhanh.
Trong khi đó các tỉnh từ Nghệ An đến Thừa Thiên Huế.
Không chịu tác động của rãnh mây rông nên phổ biến là ít mưa và có nắng nhiều.
Nên nhiệt độ trên khu vực nhìn chung là vẫn có nắng nóng.
Với mức nhiệt ngày đêm tại các tỉnh.
Từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Là 26 ba mươi tám độ.
Có nơi cao hơn và có nắng nóng gay gắt.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Khánh Hòa.
Cũng không chịu tác động gì của rãnh mây rông.
Vì thế thời tiết ở đây vẫn phổ biến là ít mưa và có nắng nhiều vào ban ngày.
Với mức nhiệt là 34 ba mươi bảy độ.
Chỉ riêng các tỉnh Ninh Thuận, Bình Thuận.
Thì mức nhiệt dễ chịu hơn với nền nhiệt độ trưa chiều.
Chỉ ở mức là 32 ba mươi năm độ.
Ở Tây Nguyên trong 3 ngày tới.
Sẽ chịu tác động của gió Tây Nam hoạt động với cường độ trung bình.
Vì thế về chiều và.
Tối vẫn có mưa rào và rông.
Nhưng diện giảm xuống giải rác.
Và số điểm mưa to cũng giảm hơn.
Có ban ngày trời còn nắng gián đoạn.
Nên nền nhiệt độ Tây Nguyên duy trì ở mức là 21 ba mươi một độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ trong 3 ngày tới.
Tại đây cũng có mưa rông lúc chiều tối.
Nhưng số điểm mưa vừa mưa to sẽ giảm hơn.
Ban ngày ở đây vẫn có nắng gián đoạn.
Nên mức nhiệt ngày và đêm vẫn giao động trong khoảng là từ 24 đến 34 độ.
Chỉ một vài nơi vượt ngưỡng 34 độ.